Theo dự báo, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ đêm ngày 22 tháng 11 đến ngày 25 tháng 11.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Để chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn xảy ra trên diện rộng, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo.
Các địa phương chủ động ra soát, thực hiện di rời dân tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở.
Theo đó, các địa phương đã chủ động ra soát, vận động người dân tại những vùng sạt lở.
Nỗ lực tìm nơi cao giáo an toàn để trú tránh.
Tại huyện miền núi Nam Trà My, mưa lớn trong những ngày qua đã gây ra tình trạng sạt lở đất đá nghiêm trọng.
Đã làm ảnh hưởng đến 13 hộ dân tại làng Bắc Nầm, thôn 1, xã Trà Mai.
Và đã được chính quyền địa phương khẩn cấp di rời đến nơi ở tạm.
Theo thông tin người dân cho biết, khoảng 23 h ngày 22 tháng 11, các hộ dân này nghe được một tiếng nổ lớn dữ dội.
Sau đó khối lượng lớn đất đá, cây gỗ có đường kính lớn đổ sập vào nhà của một hộ dân.
Nhận được thông tin, chính quyền địa phương kịp thời có mặt tại hiện trường.
Và đã khẩn trương di rời tất cả 13 hộ dân đến nơi an toàn trong đêm.
Đến ngày 23 tháng 11, chính quyền xã Trà Mai cùng người dân đã tháo dỡ di rời vật dụng sinh hoạt trong gia đình của 13 hộ ra khỏi vùng sạt lở.
Hiện các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đang tổ chức cắm biển báo, bố trí lực lượng canh gác.
Chốt chặn, không để người dân qua lại tại các khu vực nguy hiểm như khu vực sạt lở đất, ngầm tràn.
Khu vực có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời ứng cứu khi xảy ra sạt lở đất.